Thông tin từ Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại nhiều địa phương trên cả nước, tàu khách Bắc Nam tiếp tục tạm dừng đón trả khách tại nhiều ga trên tuyến.
Tàu khách tiếp tục tạm dừng không đón trả khách tại ga Sài Gòn đến khi có thông báo mới.
Cùng với đó, tàu tiếp tục không đón hành khách đi từ ga Dĩ An đến các ga, không đón trả khách tại các ga Biên Hòa, Long Khánh đến hết ngày 1 tháng 8, không đón trả khách tại các ga Ninh Hòa, Tuy Hòa kể từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8 năm 2000.
Trước đó, ngành đường sắt cũng tạm dừng đón trả khách tại ga Hà Nội từ ngày 25 tháng 7 do Hà Nội thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16.
Nếu hành khách đã mua vé có ga đi đến các ga trên và có ngày đi tàu trong thời gian.
Tạm dừng đón trả khách sẽ được trả vé bảo lưu tiền vé để sử dụng mua vé đi tàu trong năm 2024.
Nếu chưa sử dụng hoặc sử dụng chưa hết cũng được hoàn lại trong năm 2022.